hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng công an sẽ nêu cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ cùng các lực lượng liên quan.
Triển khai quyết liệt có hiệu quả các phương án, kế hoạch, dành toàn tâm, toàn lực, nỗ lực phấn đấu, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn ngày bầu cử, phục vụ tổ chức thắng lợi cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội. Báo Công an Nhân dân ghi.

Vì vậy, những ngày này, tại trại giam Công an tỉnh Nghệ An, công tác chuẩn bị bầu cử đang được tiến hành khẩn trương ở đơn vị đặc thù này.
Nhất là công tác tuyên truyền tới gần 1.000 đối tượng thuộc diện trên đang được tuyên truyền phổ biến quy chế bầu cử, nguyên tắc và trình tự bỏ phiếu.
Bên cạnh đó là việc nắm tình hình, tư tưởng của những đối tượng này để từ đó kịp thời động viên, khuyến khích họ thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của mình.
Ghi nhận tại các trại tạm giam khác trên cả nước cũng tương tự, 100% số người đang bị tạm giữ, tạm giam có đủ điều kiện sẽ được thực hiện quyền công dân, góp phần vào thành công chung của cuộc bầu cử.
Cũng trên báo Lao động thông tin thì một số cụm từ như Việt Nam chống biến thể COVID-19 bằng nắm đấm sắt, Việt Nam ưu tiên an toàn cho người dân bằng mọi giá trong đại dịch.
Trên báo chí quốc tế những ngày qua cũng sử dụng khi nói tới công tác phòng chống COVID-19 của Việt Nam.
Theo thông tin, tờ The Star của Malaysia có bài Việt Nam ưu tiên an toàn cho người dân bằng mọi giá trong đại dịch COVID-19.
Tờ báo dẫn lại thông tin của Thông tấn xã Việt Nam cho hay, Bộ Y tế Việt Nam sẽ chung tay với các bộ, ngành liên quan nghiên cứu và đề xuất với chính phủ thời điểm thích hợp để áp dụng hộ chiếu vaccine, trong đó an toàn cho người dân trong nước và là ưu tiên hàng đầu.
Hãng tin Reuters của Anh ngày 11 tháng 5 có bài.
Việt Nam tìm kiếm chuyển giao công nghệ mRNA trong bối cảnh nguồn cung vaccine COVID-19 gặp khó.
Tuần trước, Việt Nam đặt mục tiêu tiêm toàn bộ 928.800 liều vaccine AstraZeneca, hầu hết được cung cấp thông qua chương trình COVAX toàn cầu vào ngày 15 tháng 5.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, Bộ Y tế đang cố gắng cung cấp thêm vaccine và chúng tôi dự kiến sẽ nhận được nhiều vaccine hơn vào cuối năm 2021.
Chỉ đạo các địa phương.
Áp dụng mô hình cách ly 3 lớp khi phát hiện ca mắc.

Thiểu tối đa ảnh hưởng tới sinh hoạt, sản xuất, kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.
Lấy ví dụ tại huyện Đông Anh, mặc dù được bố trí 3 chốt kiểm soát chặt chẽ, nhưng bên trong làng hoạt động sản xuất vẫn diễn ra bình thường, mọi nhu yếu phẩm của người dân vẫn được đảm bảo, nếu có khó khăn từ bên ngoài sẽ tiếp tế vào ngay.
Huyện Đông Anh đã triển khai toàn bộ kịch bản ứng phó dịch bệnh ở mức cao nhất và thực hiện ba trước là đánh giá nhận định trước, chuẩn bị phương án trước và phát hiện hành động trước, gắn với thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Vì vậy, phát hiện ca bệnh chỉ trong vòng 6 giờ, huyện đã triển khai xong các chốt kiểm tra, kiểm soát nhờ cách làm hiệu quả, nhất là với mô hình cách ly 3 lớp. Đến nay, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Đông Anh cơ bản đã được kiểm soát.
Và ngay sau đây xin mời quý vị sẽ cùng cập nhật những thông tin chi tiết trong phần mục Sáng Phương Nam với biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Trung Kiên. Hoàng Trí xin chào quý vị đang cùng theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là cập nhật về an ninh trật tự.
Chiều tối ngày 12 tháng 5, đồn biên phòng Phú Hữu, bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Thông tin đã ngăn chặn 9 người nhập cảnh trái phép qua sông Hậu.
Chín người này di chuyển trên ba vỏ lãi từ Campuchia định về Việt Nam để làm ăn.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra tại khu vực đầu cồn liệt sĩ.
Ấp Quốc Phú, xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Lực lượng chốt phòng chống dịch Covid-19 số 11 thuộc đồn biên phòng Phú Hữu.
Phát hiện ba ghe vỏ lãi di chuyển trên sông Hậu có nhiều dấu hiệu khả nghi nên tiến hành tiếp cận.
Qua kiểm tra xác định có 9 người, bao gồm 4 người lớn, 5 trẻ em, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua kiểm tra, những người này khai nhận trước đó sinh sống trên biển hồ Vương quốc Campuchia.
Nhưng gần đây do điều kiện sinh sống khó khăn, không có đất đai nhà cửa nên muốn về Việt Nam sinh sống.
Những người này đều không có bất cứ giấy tờ tùy thân nào.
Đồn biên phòng Phú Hữu đã vận động cung cấp xăng lương thực.
Và yêu cầu 9 người quay trở lại Campuchia tiếp tục sinh sống.
Mới đây, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Trịnh Văn Đôn, sinh năm 1988 về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lúc 0 giờ ngày 8 tháng 5, tổ tuần tra của công an huyện Châu Thành phối hợp công an xã Thạnh Phú.
Phát hiện chặn dừng bắt quả tang đối tượng Trịnh Văn Đôn đang tàng trữ một gói ma túy đá.
Trọng lượng 0,1840 gram.
Công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý đối tượng Trịnh Văn Đôn theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 12 tháng 5, Sở Y tế Tp Hcm yêu cầu tất cả các bệnh viện trực thuộc lấy mẫu xét nghiệm.
Toàn bộ nhân viên y tế trực, bệnh nhân nội trú và thân nhân.
Sở Y tế thành phố cho biết hành động gấp rút này là để giám sát Covid-19 trước thực trạng.
Một số bệnh viện ở các tỉnh khác bị Covid-19 xâm nhập phải phong tỏa.
Thành phố Hồ Chí Minh không dùng phương pháp kiểm tra nhanh mà làm xét nghiệm RT-PCR.
Với số lượng mẫu lấy nhiều, thành phố đã huy động tất cả các cơ sở y tế và làm xét nghiệm gộp.
Những bệnh viện nào tự làm pcr được thì tự làm.
Hiện Trung tâm Phòng chống bệnh tật tp hcm cũng đã chuẩn bị sinh phẩm để thực hiện xét nghiệm đối với cỡ mẫu lớn như thế này.
Việc lấy mẫu toàn bộ người trong các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế tp hcm trong đêm là để giám sát covid mười chín.
Ngày hôm nay ngày 13 tháng 5, các bệnh viện cũng phải tiếp tục lấy mẫu số nhân viên còn lại và những người đến bệnh viện.
Động thái của ngành y tế thành phố nằm trong chủ trương của Bộ Y tế.
Theo công văn 3848 ngày 10 tháng 5 vừa qua về lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 trong tình hình mới.
Đối tượng là nhân viên y tế, nhân viên phục vụ, bệnh nhân điều trị nội trú và người khám bệnh.
Tối ngày 11 tháng 5, nhiều trang fanpage và trang mạng xã hội cá nhân của các nghệ sĩ đăng tải nội dung.
Có tính chất kêu gọi đầu tư tiền mã hóa.
Hay còn gọi là tiền ảo.
Đáng nói là một số loại tiền ảo đang liên quan đến những tổ chức huy động vốn chưa minh bạch.
Hành động quảng cáo sản phẩm gây tranh cãi tiếp tục đặt lên câu hỏi.
Trách nhiệm cộng đồng của nghệ sĩ và người của công chúng.
Trước khi có hiện tượng Bitcoin vào tối ngày 11 tháng 5.
Thì người mẫu diễn viên Ngọc Trinh là cái tên liên tục quảng cáo cho phương thức đầu tư tiền ảo.
Trang cá nhân của Ngọc Trinh đề cập rất nhiều loại tiền mã hóa.
Thậm chí còn khoe đơn vị tiền ảo BTC của mình lên đến 180.
tương đương với một trăm tám mươi năm
Triệu đô la Mỹ.
Đến tối ngày 11 tháng 5.
Loạt fanpage và mạng xã hội của khoảng 7 nghệ sĩ, người của công chúng.
Đồng loạt đăng tải cùng một nội dung về tiền ảo.
Cùng một tấm hình về Dogecoin.
Loại tiền mã hóa hình ảnh chú chó Shiba.
Với câu cuối cùng có tính chất hứa hẹn.
Dàn tiền ảo này mà lên 1 đô la Mỹ.
Thì với từ khóa Trust niềm tin.
Nhằm để kêu gọi đầu tư.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thì chưa công nhận bất cứ một cái đồng tiền nào.
Gọi là đồng tiền kỹ thuật số.
Mà chúng ta gọi là đồng tiền ảo.
Cái thứ hai nữa là.
Xét về mặt kinh tế.
Thì những cái hành vi đầu tư này.
Các chuyên gia kinh tế và các cái bài toán về kinh tế.
Về tính toán về lợi nhuận.
Thì không tìm ra một cái bài toán nào.
Để gọi là tính toán những cái lợi nhuận.
Có thể là 100% trong vòng một ngày.
Hoặc là một tuần hoặc là một tháng.
Thì ngay từ đầu khi mà các nghệ sĩ.
Người ta tiếp nhận cái thông tin.
Để thực hiện cái việc mà đưa cái thông tin này lên.
Trên các cái trang cá nhân hoặc là.
Các fanpage của mình.
Người ta đã ý thức được rằng là.
Cái hành vi là hành vi vi phạm pháp luật.
Và trong cái trường hợp đó.
Mà người ta vẫn tiếp tục cổ xuyến.
Và người ta ủng hộ các thông tin này.
Thì đồng nghĩa với cái việc là.
Người ta đang tiếp tay cho những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Trong số những loại tiền mã hóa.
Đang được mạng xã hội nghệ sĩ quảng cáo.
Đồng FXT gây tranh cãi nhiều nhất.
Bởi đồng tiền này liên quan đến cộng đồng.
Kêu gọi đầu tư có dấu hiệu huy động vốn kiểu đa cấp.
Mà truyền thông nhiều lần cảnh báo đến cộng đồng.
Cách đây hơn 3 năm.
Vụ việc lô mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Trị giá hàng tỷ đồng bị phát hiện tại Hà Nội.
Cũng từng đặt câu hỏi cho trách nhiệm của nghệ sĩ.
Khi giới thiệu sản phẩm.
Bởi trước khi bị phát hiện.
Rất nhiều diễn viên ca sĩ hoạt động chuyên nghiệp.
Đã quay video tích cực kêu gọi sử dụng.
Các dòng mỹ phẩm chưa rõ nguồn gốc đó.
Sau một ngày liên hệ.
Ekip đăng nội dung về tiền mã hóa.
Chưa xác nhận người quản lý fanpage.
Hay là chính nghệ sĩ trực tiếp giới thiệu.
Tuy nhiên, thiệt hại về mặt hình ảnh.
Và thương hiệu của những người của công chúng.
Trong vụ việc thì đã rõ.
Nếu như cái sản phẩm đấy.
Chưa tới cái mức là vi phạm pháp luật.
Nó đang bị thổi phồng quá mức.
Là người nghệ sĩ họ đã.
Thực sự trải nghiệm chưa?
Họ đã kiểm chứng được cái chất lượng đó hay chưa?
Hay là họ chỉ nhận tiền.
Để lên họ quảng bá.
Cho cái sản phẩm đấy.
Và nhà sản xuất, nhà phân phối.
Yêu cầu nói gì họ nói đúng như thế.
Thì khi đấy là họ đang không có trách nhiệm.
Với khán giả.
Họ bất chấp cái tên tuổi.
Bất chấp cái hình ảnh.
Bất chấp cái hậu quả.
Có thể xảy ra mà họ làm.
Thì chính là cái việc họ đang không có trách nhiệm.
Với chính bản thân họ.
Khi khán giả quay lưng.
Thì nghệ sĩ không còn gì hết.
Cho nên là tôi thấy rằng ở đây không còn là cái vấn đề tranh cãi nữa.
Mà là một cái vấn đề rất nghiêm túc.
Và đòi hỏi tất cả những người nghệ sĩ.
Chân chính phải nhìn nhận.
Đó là cái trách nhiệm.
Và cũng là cái quyền lợi của họ.
Thì lúc đó.
Những cái nghệ sĩ hoặc là những cái người.
Mà đưa các thông tin công khai này.
Nhằm huy động lôi kéo những người khác.
Tham gia vào cái việc đầu tư.
Cho cái loại đồng tiền ảo này.
Sẽ phải chịu trách nhiệm cho cái hành vi của mình.
Cụ thể là.
Trong cái quá trình mà phân hóa tội phạm.
Thì người ta có thể bị xem xét.
Với cái vai trò là đồng phạm giúp sức.
Không có một cái người nghệ sĩ.
Hoặc là một cái cá nhân nào.
Mà người ta sử dụng cái hình ảnh.
Gọi là có sức.
Ảnh hưởng đến công chúng.
Người ta đăng cái thông tin mà một cách miễn phí.
Nếu như cơ quan chức năng mà người ta xác định.
Rằng là cái việc đăng cái thông tin này.
Nhằm cái mục đích là mình cũng hưởng lợi.
Thì như vậy thì cái vai trò giúp sức.
Trong cái vụ án nếu có.
Bị khởi tố về sau là rất hiện hữu.
Bản thân câu chuyện về đồng tiền.
Hình chú chó Shiba đồng Dogecoin.
Đã cho thấy độ rủi ro cực lớn khi đầu tư.
Trên phương tiện này.
Từ một trò đùa, đồng tiền bỗng nhiên được đẩy giá cao.
Nhờ những dòng kêu gọi của nhà đầu tư cá mập.
Đơn cử như Elon Musk.
Do đó, chuyên gia kinh tế, nhà tư vấn đầu tư cảnh báo.
Những đồng tiền mã hóa giá trị thấp.
Dựa trên động vật có tăng trưởng vài lần.
Trong những ngày qua cũng là khoản đầu tư.
Rất rủi ro.
Đến nay, luật pháp Việt Nam vẫn chưa công nhận giá trị.
Của tiền mã hóa cũng như chưa cho phép.
Các sàn giao dịch liên quan đồng tiền này hoạt động.
Người dân đang có nhu cầu đầu tư.
Cần tỉnh táo và tìm đến nhiều nguồn tư vấn.
Để tránh trở thành nạn nhân của các kênh đầu tư.
Sự lợi nhuận với rủi ro mất trắng.
Tranh dân gian làng Sình xứ Huế.
Là một trong 12 dòng tranh dân gian tiêu biểu của Việt Nam.
Trải qua những thăng trầm của lịch sử.
Có thời điểm dòng tranh này dường như đã bị xóa sổ.
Bằng tình yêu trọn vẹn với nghề truyền thống của cha ông truyền lại.
Nghệ nhân Kỳ Hữu Phước đã gìn giữ.
Và từng bước hồi sinh vẻ đẹp của làng nghề này.
Ông Kỳ Hữu Phước đã có hơn 60 năm làm tranh.
Ông là đời thứ 9 dòng họ Kỳ vào đất Thuận Hóa.
Định cư vào thời Trịnh Nguyễn.
Mang theo nghề làm tranh dân gian làng Sình.
Chứng kiến bao thăng trầm của lịch sử.
Cũng như những biến thiên của tranh làng sình.
ông phước cho biết sau năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Nghề làm tranh làng Sình bắt đầu mai một.
Lúc đó đất nước khó khăn.
Học sinh còn không có giấy đi học.
Nên việc làm tranh được cho là phí phạm.
Những người làm tranh phục vụ.
Văn hóa tâm linh xem là truyền bá mê tín dị đoan.
Các mộc bản tranh.
Bị tịch thu chẻ làm củi đốt.
Ông Kỳ Hữu Phước mang hết mộc bản.
Của gia đình chôn xuống đất.
Rồi đào một cái hầm lén vẽ tranh.
Duy chỉ mình ông Phước giữ được nguyên vẹn hơn 100 bộ mộc bản làm nghề. Từ thăng trầm của cái làng nghề này.
hơn một trăm linh bộ mộc bản làm nghề
Từng mai một.
Nhất hạng là cái thời kỳ đất nước.
Chúng ta đang nghèo.
Thì cho là làng nghề này.
Thì là gọi là cái nghề.
Mê tín dị đoan.
Người ta cấm triệt.
Cấm tất tật tật.
Tất cả những người làm nghề trong làng.
Đều bị quay lưng với nghề hết rồi.
nhưng mai sau
là chỉ còn một
Tôi thì lưu giữ lại được những cái mộc bản của ông cha để lại.
Là tôi dập cái bọc ni lông tôi chôn dưới đất hết. Nó có như vậy.
Đến khi mà thời gian mà phục dựng lại á, thì là trong làng.
Không còn một ai nữa, chỉ còn mình tôi còn nguyên một.
Nguyên bản rồi còn hình mẫu thì tôi mới trăn trở lại, tôi ngồi.
Tôi khắc bằng khắc, ngồi khắc bằng khắc đến tới là cho người ta.
Là mượn. Muốn cái làng nghề sống lại là phải làm thế nào để.
Cho người ta yêu nghề, ta làm với mình.
20 năm sau khi đất nước mở cửa, nhà nước chủ trương khôi.
Phục lại những làng nghề truyền thống với nghề làm tranh.
Làng Sình ngày đó, duy chỉ còn ông Phước còn một bản in tranh.
Và biết làm tranh. Với quyết tâm khôi phục làng tranh.
Truyền thống, ông tự nguyện bỏ tiền bỏ công ngày đêm cặm cụi.
Ngồi khắc bản một in tranh, đem đến từng nhà.
Vận động dân làng tiếp tục làm tranh. Tranh họ làm ra, ông.
Lại phải lặn lội mang đi khắp các chợ trong và ngoài tỉnh để.
Chào hàng. Dân làng dần tin tưởng và làm theo ông. Hiện.
Nay làng Sình đã có trên 70 hộ theo nghề làm tranh.
Tới hôm nay cũng tròn 20 năm nay rồi thì.
Bản thân tôi đi vận động, đi là từng nhà một. Thì là.
Bây giờ cũng lên thấu là cũng đạt được 40%.
Số hộ dân trong làng đều làm nghề rồi. Như vậy chứng tỏ là.
Cái nghề đã sống lại. Ngoài các đề tài về tín ngưỡng, để tạo.
Thêm phong phú cho tranh, thời gian trở lại đây ông Phước tìm.
Tòi sáng tác, khắc mộc bản về họa tiết trò chơi như đấu vật.
Truyền thống của làng Sình lên tranh, tranh bát âm, tranh.
12 con giáp. Ông Phước còn mở các lớp dạy nghề tranh.
Miễn phí cho các thanh thiếu niên trong làng với tất cả cái.
Tâm dành cho làng nghề. Tôi là luôn luôn có cái trách nhiệm, bản thân tôi luôn luôn có trách nhiệm, lúc nào cũng hướng nghĩ về vấn đề truyền nghề. Hàng năm tôi đều mở cái lớp truyền nghề, dạy nghề, không những là dạy cái nghề làm tranh nữa, nhưng mà chính cái dạy cái nghề khắc mộc bản này tôi vẫn dạy này. Tranh làng Sình có lẽ chỉ còn trong ký ức nếu không có một người con yêu nghề, yêu làng như nghệ nhân Kỳ Hữu Phước. Đến nay.

tránh nữa nhưng mà chính cái dạy cái nghề khắc một bạn này
Thì bất ngờ mất lái đâm vào đường hộ lan, tiếp đó lao thẳng về một miếu.